Được hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng mỗi tháng. Những lời mời gọi việc nhẹ lương cao đã đánh vào tâm lý cần việc, cần tiền của nhiều người.
Khiến cho họ rơi vào cạm bẫy của những đối tượng lừa đảo buôn người sang Campuchia.
Thời gian gần đây, liên tiếp những vụ việc và đường dây buôn người sang Campuchia.
Đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về nạn buôn người với ngày càng nhiều hình thức và thủ đoạn tinh vi.
Và nạn nhân một khi đã đưa chân, con đường trở về là không hề dễ dàng.
Phản ánh ngay sau đây tại Hải Phòng.
Chỉ cần đánh máy tính cũng có thu nhập cao, được lo hết mọi thủ tục, chi phí đi lại.
Nghe theo lời rụ rỗ sang Campuchia lao động từ bố của một người bạn.
Bốn nạn nhân còn đang trong độ tuổi đến trường, không hề nghĩ mình đã rơi vào cạm bẫy của bọn buôn người.
Cho đến khi nhận ra thực tế nơi xứ người không hề như những lời hứa hẹn.
Sau khi chúng em sang đấy làm khoảng được 1-2 tuần thì.
Em thấy người ta, em cũng hỏi người Việt Nam bên đấy.
Người ta bảo là ngày cũng chỉ được 20 đô thôi.
Công việc bên đấy bọn em là có thể là như giới thiệu người Việt mình vay tiền ứng dụng.
Chỉ tiêu một ngày kiếm về 75 khách.
Bọn em cũng có nảy ra suy ý là ông ấy đã lừa mình sang đây bán mình đi rồi, em muốn về.
Em bị nó nghi ngờ, bị đánh.
Rồi khoảng 3-4 ngày sau thì nó lại gọi em lên phòng quản lý của nó.
Nó gọi, nó hỏi là.
Thế bây giờ là muốn về cả bốn thì không về được.
Rồi nó bắt về thì về một người.
Thì nó bảo em là em bị đưa vào công ty này bằng tiền.
Thì bắt buộc gia đình phải đưa em ra bằng tiền.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo của gia đình nạn nhân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã báo cáo ban giám đốc.
Đề xuất lên Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và gửi công văn đề nghị Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia hỗ trợ giải cứu các nạn nhân.
Các nạn nhân đã trở về nhà an toàn sau hơn một tháng bị lừa bán.
Đối tượng trực tiếp lôi kéo các nạn nhân tham gia vào đường dây mua bán người cũng đã bị khởi tố.
Còn với gia đình các nạn nhân, đây là bài học thực sự đắt giá.
Mình chuộc một cháu đầu tiên với mức tiền chuộc là 2.400 đô.
Chuộc tiếp ba cháu nữa, trị giá tiền là 10.000 đô.
Nên là gia cảnh của tất cả bốn gia đình cũng đều phải đi vay đi mượn để làm sao lo cho các con về đến Việt Nam mà nguyên vẹn.
Đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã tiếp nhận 7 đơn trình báo về việc con em họ bị một số đối tượng rụ rỗ sang lao động tại Campuchia.
Yêu cầu phải nộp tiền chuộc thì mới thả người về.
Việc nhẹ, lương cao, miếng mồi quen thuộc nhưng vẫn khiến nhiều người sập bẫy.
Nhất là khi các đối tượng lừa đảo có thể dễ dàng tiếp cận con mồi thông qua các hội nhóm, trang mạng xã hội.
Dưới hình thức đăng tin tuyển dụng cho các tập đoàn lớn, chuyên nghiệp, chế độ đãi ngộ hấp dẫn.
Nhưng thực chất, đây đều là những tổ chức có dấu hiệu đánh bạc, lừa đảo, tín dụng đen.
Nạn nhân chỉ được trả mức lương thấp và có thể bị ngược đãi, đánh đập nếu không hoàn thành chỉ tiêu.
Người dân, đặc biệt là những người đang có nhu cầu tìm việc.
Thứ nhất là phải xác định được cái công ty, cái công việc, thế rồi là địa chỉ hợp pháp của những cái trụ sở đấy.
Để cho mình khi mà mình có thể đến trực tiếp, phỏng vấn trực tiếp, nộp hồ sơ trực tiếp.
Tránh việc là phỏng vấn qua mạng, rồi là nộp hồ sơ qua mạng, làm việc qua khâu trung gian.
Không được tin lời dụ dỗ lôi kéo của các đối tượng, đặc biệt là các đối tượng mà đã từng có tiền án tiền sự.
Giấc mơ việc nhẹ lương cao khi thức tỉnh, có người đã phải khoác lên mình một khoản tiền chuộc như những món hàng.
Nhưng cũng có người phải đánh đổi.
Bằng cả mạng sống của chính bản thân.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Tổng cục Thống kê cho biết, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 8 ước tăng.

Con số này cho thấy chính phủ đã có những chính sách đúng và trúng, tạo thuận lợi hơn nữa cho cộng đồng doanh nghiệp, tạo đột phá để hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp và tăng trưởng kinh tế những tháng cuối năm.
Thống kê cho thấy, trong tháng 7 vừa qua, Việt Nam nhập khẩu hơn 10.000 tấn thịt lợn tươi ướp lạnh hoặc đông lạnh với trị giá 21,58 triệu đô la Mỹ, giảm 31,2% về lượng và giảm 36,8% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Cùng với đó, giá nhập khẩu trung bình đạt 2.153 đô la Mỹ một tấn, giảm 8,1% so với tháng 7 năm 2021.
Như vậy, với mức giá này, bình quân thịt lợn nhập khẩu có giá từ
Đồng đến 60.000 đồng một kg. Giá bán ra tại thị trường hiện nay cũng phổ biến ở mức từ 55.000 đồng đến 99.000 đồng một kg.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, 8 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 66,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong số đó, giá trị xuất khẩu ước khoảng 36,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 13.
Nhập khẩu ước khoảng 29,9 tỷ đô la Mỹ, tăng.

Như vậy, giá trị xuất siêu nông lâm thủy sản 8 tháng trên 6,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 94,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trước những khó khăn về thị trường, Bộ đã tăng cường xúc tiến quảng bá đối với các sản phẩm đã được mở cửa, xuất khẩu chính ngạch vào các thị trường gắn liền với các hoạt động ngoại giao của chính phủ. Tin từ cảng hàng không quốc tế.
Lượng khách quốc nội đến tăng cao đòi hỏi các hãng hàng không, đơn vị phục vụ mặt đất phải tăng cường nhân sự, hướng dẫn, hỗ trợ hành khách, hạn chế tối đa việc ùn ứ trong nhà ga.
Lãnh đạo cảng này cũng yêu cầu bộ phận an ninh hàng không lưu ý tại khu vực ga đến, sắp xếp nhân sự, giải tỏa khách nhanh, tránh ùn tắc.
Tàu đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vừa lập kỷ lục mới về lượng hành khách vận chuyển trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Cụ thể trong ngày hai tháng 9, con số hành khách đi tàu đã đạt hơn 55.000 lượt. Đây là số lượng hành khách đi tàu trong ngày cao nhất từ trước đến nay, cao hơn gấp đôi so với ngày thường.
Theo ghi nhận của đơn vị quản lý, dịp cao điểm nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, lượng khách sử dụng dịch vụ đường sắt đô thị khá đông.
Thống kê trong ngày 31 tháng 8, tuyến đường sắt này phục vụ 26.470 lượt hành khách.
Trong ngày 1 tháng 9, tuyến phục vụ 28.072 lượt hành khách.
Toàn tuyến có tổng chiều dài 13,5 km, toàn bộ đi trên cao với 12 ga.
Thưa quý vị, phương tiện cá nhân lưu thông ngày càng tăng và dẫn đến hệ lụy là tình trạng tắc đường và gia tăng lượng khí thải.
Gây nên hiệu ứng nhà kính và việc sử dụng xe đạp để di chuyển có thể khắc phục được tình trạng này.
Nhất là trong thời điểm các phương tiện công cộng cho phép mang theo các loại xe đạp gấp gọn.
Do vậy thì xe đạp gấp gọn hiện đã trở thành một xu hướng mới cho những người yêu môi trường và thích hoạt động thể thao.
Chiếc xe này là phương tiện đi lại hàng ngày của chị Phạm Thị Ngọc Lan, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhà chị cách ga Văn Quán hơn 1 km, vì vậy chị chọn xe đạp gấp tới ga.
Sau đó gấp gọn và tiếp tục di chuyển bằng tàu điện.
Cả thời gian sử dụng xe đạp và tàu điện để đi làm rút ngắn hơn từng ngày gần 20 phút.
Mình thấy thứ nhất là tiết kiệm, thứ hai là an toàn.
Tiết kiệm nhất là tiết kiệm về thời gian.
Đi bộ thì mệt hơn đi xe đạp rồi.
Thứ ba là nó tiếp theo nó rất là an toàn.
Ví dụ là trời nắng thì không sao, nhưng mà ví dụ mưa gió các thứ thì việc đi xe đạp thì thứ nhất là xe mình nó khá là gọn.
Thì đi lên vỉa hè nó cũng không tốn nhiều diện tích.
Và thứ ba là về tiếp theo là nó an toàn.
Không sợ trơn trượt rồi không sợ lụt gì đấy, đấy là vào trời mưa.
Tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động, cho phép mang xe đạp gấp lên tàu.
Nhiều người đã tận dụng sự tiện ích này để dễ dàng đi học, đi làm.
Tránh những tuyến đường tắc như ngã tư Sở, Nguyễn Trãi.
Ngoài ra, có không ít những chiếc xe đạp gấp được thiết kế có kiểu dáng độc lạ, thu hút sự chú ý của người tiêu dùng.
Xu hướng sử dụng xe đạp gấp ngày càng phổ biến cũng mở ra nhiều cơ hội kinh doanh.
Xe đạp gấp gọn có nhiều chủng loại, chỉ từ 2 đến 3 triệu đồng là đã có thể sở hữu một chiếc xe nhỏ.
Cho tới những chiếc cả vài chục triệu đồng, tùy vào điều kiện kinh tế của người dùng. Từ khi mà có các cái phương tiện công cộng như là tàu điện trên cao và xe buýt thì số lượng mà khách hàng quan tâm đến xe đạp gấp trợ lực điện là tăng lên.
Rất nhiều. Doanh số thì tính theo tháng thì mỗi tháng là tăng khoảng hơn 100% về số lượng mà khách hỏi và doanh số về khách mua.
Phương tiện công cộng nó đang rất là phổ biến và hiện tại thì đang có tàu điện trên cao.
Thì quãng đường di chuyển từ nhà mình đến nơi làm việc rất là xa.
Mình hay sử dụng tàu điện trên cao. Mình chọn loại xe đạp mà có trợ lực điện này để thuận tiện từ nhà mình lên đến ga tàu điện hơn.
Thú vui chơi xe đạp gấp cũng có một số khó khăn.
Trong đó có việc đi tìm mua phụ tùng thay thế rất khó và giá cao.
Người mua cần cẩn trọng khi mua phụ tùng thay thế cho xe đạp, tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.